Ngày 21 tháng 2, thông tin từ Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị đã khởi tố 7 bị can về tội tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Danh tính của các đối tượng gồm Nguyễn Thị Thúy Hòa sinh năm 1984, trú tại xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên.
Võ Văn Kỳ sinh năm 1962, Võ Văn Hồ sinh năm 1952, cùng chú tại xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu.
Lê Văn Huệ sinh năm 1967, trú tại xã Khánh Thành, huyện Yên Thành, Nghệ An, Trần Đình Trường sinh năm 1985.
Trú tại xã Thiên Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh, Nguyễn Quốc Thành, sinh năm 1994, trú tại phường Ba Láng.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, Nguyễn Thị Thúy Diễm sinh năm 1990, lấy chồng Trung Quốc, trú tại thành phố Thụy An, Chiết Giang, Trung Quốc.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã đồng thời ra văn bản đề nghị Bộ Công an phối hợp với Interpol.
Ban hành thông báo đỏ.
Truy nã quốc tế đối với bị can Nguyễn Thị Thúy Diễm về hành vi và lai lịch nói trên.
Bước đầu điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã xác định các đối tượng liên quan đã nhận hồ sơ.
Làm thủ tục cho 67 công dân trên địa bàn tỉnh, thành phố Hải Phòng, Hải Dương, Nam Định, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Tây Ninh.
Để đi lao động bất hợp pháp tại các nước châu Âu. Hiện vụ án đang được tiếp tục làm rõ.